Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, phía Đông Bắc Bộ mưa rứt, ban ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Sau đó đến ngày mùng 5, mưa rông có xu hướng tăng trở lại.
Tập trung vào khoảng sáng sớm, chiều tối và đêm.
Nhiệt độ cao nhất giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Phía Tây Bắc Bộ mưa cũng giảm trong 2 ngày tới.
Một số tỉnh thuộc Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên.
Do tác động của hội tụ gió nên vẫn có thể xuất hiện mưa vào đêm và sáng.
Sang đến ngày mùng 5, mưa rông xuất hiện trở lại trên khu vực.
Tập trung về sáng sớm, chiều tối và đêm.
Nhiệt độ cao nhất những ngày tới ổn định trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Với khu vực Trung Bộ, rãnh áp thấp dần suy yếu.
nên mưa cũng có xu hướng giảm hơn.
Tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi sáu độ.
Nắng nóng cục bộ có thể xảy ra tại một số nơi thuộc vùng núi phía Tây.
Với nhiệt độ đạt 37 độ.
Sang đến ngày mùng 5, mưa rào xuất hiện.
Rải rác trên khu vực và nhiệt độ giảm nhẹ về mức 32 ba mươi năm độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Mưa rông vẫn xảy ra rải rác tại khu vực này.
Tập trung vào khoảng thời gian sáng sớm, chiều tối và đêm.
Vào ban ngày mưa giảm hơn.
Nhiệt độ trưa mai là từ 32 đến 35 độ.
Và giảm nhẹ 1 độ trong 2 ngày sau đó.
Lui xuống các tỉnh Tây Nguyên.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên khu vực này tiếp tục xảy ra mưa rông diện rộng vào chiều tối.
Cục bộ có thể xảy ra.
Mưa to và rông.
Trong cơn dông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc, gió giật mạnh.
Mưa rông trong thời đoạn ngắn.
Nên có thể gây ngập úng trên tuyến đường trũng thấp.
Ban ngày nắng gián đoạn, thời tiết mát mẻ.
Với nhiệt độ ban trưa từ 27 đến 30 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông diện rộng vào chiều tối.
Cục bộ có thể xảy ra mưa to và rông.
Cần đề phòng với tố, lốc và gió giật mạnh.
Cũng như là ngập úng.
Ban ngày có nắng gián đoạn, thời tiết mát mẻ.
Với nhiệt độ ban trưa từ